Thưa quý vị, một đối tượng trú tại tỉnh Bến Tre đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong khi xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng là Trương Hoàng Vĩ, trú tại huyện Thạnh Phú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã nhanh chóng tạm giữ Trương Hoàng Vĩ để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng h 30 phút ngày 20 tháng 6.
Vĩ cùng bốn người bạn đến khu phố 2 thị trấn Thạnh Phú, huyện Thạnh Phú.
Tại đây Vĩ và Lê Trường Trinh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, cả hai đều uống bia rượu trước đó.
Vĩ đã dùng dao bấm đâm một nhát trúng vào ngực nạn nhân.
Gây án xong, Vĩ cùng nhóm bạn bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trinh được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Đến 8 giờ cùng ngày, Trương Hoàng Vĩ đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại Bình Định vào chiều ngày 22 tháng 6.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.
Tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Tuyên phạt hai bị cáo cùng trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là Phan Văn Lưu sinh năm 2001, bản án 16 năm tù.
Đinh Thanh Trương sinh năm 2003, bản án 12 năm tù.
Theo hồ sơ vụ án vào chiều ngày 2 tháng 9 năm 2019.
Đặng Duy Quang, Lê Trí Tài trong lúc điều khiển xe mô tô trên đường.
Đã bấm còi inh ỏi thì bị Phan Văn Lưu chửi thề.
Tức giận, Quang, Tài cùng một số người bạn khác trong nhóm đánh Lưu.
Nhưng được mọi người căn ngăn.
Bực tức vì bị đánh giữa nơi đông người.
Lưu đã rủ Đinh Thanh Trương điều khiển xe mô tô.
cầm theo một cây đao tự chế đi tìm để đánh trả thù.
Lưu đã cầm đao chém vào lưng Tài nhưng không trúng.
Cùng lúc này, Quang quay đầu về phía sau và bóp thắng làm xe mất thăng bằng.
Nên bị ngã về phía lề đường, làm Tài ngã đập đầu xuống đất.
Hậu quả Lê Trí Tài chết trên đường đưa đi cấp cứu do chấn thương sọ não.
Nguyễn Duy Quang bị thương nhẹ.
Cho vay lãi nặng với lãi suất từ 4 cho đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với 144% cho đến 180% một năm.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt khẩn cấp.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên nhận được nhiều đơn tố giác của người dân trên địa bàn tỉnh.
Tố giác về việc cơ sở hỗ trợ tài chính Hoàng Phúc Ba.
Địa chỉ tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên do Hoàng Đăng Dũng làm chủ.
Có hành vi cho vay lãi.
Trong giao dịch dân sự, công an tp Vĩnh Yên đã đấu tranh triệt phá bắt giữ 5 đối tượng liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Tại cơ sở này gồm Nguyễn Bá Dũng, Đinh Văn Đại, Lê Trung Hiếu, Vũ Anh Tuấn và Nguyễn Văn Hiệp.
Tại thời điểm kiểm tra, công an thu giữ hàng nghìn giấy vay tiền, chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân, bằng đại học, sổ hộ khẩu thế chấp.
Cũng như nhiều sổ sách liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng tại cơ sở Hoàng Phúc Ba.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan công an cho biết đã có khoảng 500 người vay tiền của Hoàng Đăng Dũng.
Và đồng bọn với mức lãi suất từ 4 cho đến 5 đồng một triệu một ngày.
Đối tượng Hoàng Đăng Dũng thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Một ổ nhóm chuyên mua bán tàng trữ các loại súng săn chủ yếu hoạt động trên mạng internet.
Vừa bị công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Nhóm đối tượng này nhập lậu từ Trung Quốc với số lượng lớn là nòng súng.
Thân súng và đạn trì và một số bộ phận khác của súng săn về Việt Nam.
Quay video quảng cáo bán các loại linh kiện súng trên mạng xã hội.
Hơn 500 nòng, khung súng, 19 bình chứa khí, 16 ống giảm thanh, 6 ống ngắm, 14 van khí.
Một bộ máy tính, một bộ khắc laser và hàng trăm viên đạn trì là số tăng vật mà đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Thanh Xuân đấu tranh thu giữ của ổ nhóm đối tượng này.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận vi phạm và cho rằng dù biết là mặt hàng cấm nhưng do thiếu hiểu biết nên vẫn mua bán kiếm lời.
Tôi đăng những cái hình ảnh linh kiện, một số linh kiện thì có khách gọi điện đến và hỏi giá.
Hỏi giá nếu mà ok về giá giữa hai bên, thỏa thuận giữa hai bên ok thì là người ta đặt.
Và tôi sẽ mang đơn hàng đó ra xe ô tô để gửi hoặc là có thể ship COD.
Tôi cũng không hiểu quy định của pháp luật, tôi làm theo gọi là thấy anh em bạn bè, nói chung là ở trên mạng người ta bán nhiều thì cũng lên tìm hiểu và học và bán theo.
Các đối tượng trong ổ nhóm này đều trú tại thành phố Hà Nội gồm Trần Mạnh Linh, sinh năm 1986, trú tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Bùi Quang Thắng, sinh năm 1984, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng và Vũ Quang Nhân, sinh năm 1985, trú tại Phúc Xá, quận Ba Đình.
Ba đối tượng này.
Lập 3 shop online để bán các mặt hàng linh kiện súng săn.
Loại súng này không phải là súng quân dụng, nhưng là mặt hàng thuộc danh mục cấm bởi nếu bắn trúng người có thể gây thương tích hoặc tử vong.
Riêng về cái súng săn này thì sau khi mà chúng tôi giám định thì ở Viện Khoa học Hình sự đã có cái kết luận đây là diện súng săn mà khi mà sử dụng thì có thể là bắn vào người thì gây chết người và gây thương tích.
Nhưng mà theo cái quy định hiện nay, cái chế tài xử lý đối với tội danh này nó chưa phù hợp.
Vì những cái vụ như này chúng tôi.
Nhận định là các đối tượng đưa ra thị trường là với số lượng là rất lớn.
Tức là có tháng lên đến hàng nghìn khẩu súng.
Về cái mức độ nguy hiểm của cái súng này thì ở trong xã hội, ví dụ như là ở ngoài xã hội thì nó gây ảnh hưởng về cái an ninh trật tự là rất là lớn.
Các loại linh kiện súng săn, súng tự chế, nếu lực lượng chức năng không kịp thời bắt giữ, ngăn chặn, các đối tượng phạm tội dễ dàng lợi dụng để sử dụng vào mục đích gây án, dẫn đến mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Tuy nhiên, dù các lực lượng chức năng đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây, ổ nhóm có hành vi vi phạm, nhưng do lợi nhuận cao và chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe nên các hoạt động này vẫn gia tăng trên không gian mạng.
Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc theo hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị công an huyện Tam Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Khoảng 2 giờ chiều qua, lực lượng công an kiểm tra hành chính tại hộ gia đình ông Phạm Thái Hoàng.
Ở xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Các đối tượng bỏ chạy, lực lượng công an đã bắt giữ được 11 đối tượng, tạm giữ một bộ tài xỉu, 11 xe mô tô, 10 điện thoại di động cùng với số tiền trên người các đối tượng khoảng 70 triệu đồng.
Đoạn đường đê gần núi Bùi thuộc tổ dân phố Nam Sơn, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, nơi đã xảy ra vụ cướp giật tài sản tối ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1975, trú tại tiểu khu La Mát, thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, bị một đối tượng đi xe máy giật một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 7 triệu đồng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra, làm rõ và bắt giữ được đối tượng Đinh Thanh Tuấn, sinh năm.
1992, trú tại xã Thanh Hà.
Huyện Thanh Liêm là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên. Vật chứng thu giữ gồm một xe máy mang biển số 90H8 9961, một điện thoại, một dây chuyền, một dao và một số đồ vật có liên quan.
Trong thời gian tháng 6 vừa qua, tôi đã dùng dao và xe máy của mình để chặn cướp tiền của người phụ nữ đi làm công nhân đi trên đường vắng một mình.
Đấu tranh khai thác bước đầu Tuấn khai nhận với thủ đoạn lợi dụng trời chập tối.
Các tuyến đường vắng phương tiện, ít người qua lại, đối tượng sử dụng xe máy đi lòng vòng trên các tuyến đường đê gần núi Bùi thuộc tổ dân phố Nam Sơn, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý để theo dõi, quan sát.
Sau khi phát hiện mục tiêu là những phụ nữ có tài sản đi một mình, Tuấn áp sát xe, dùng dao đe dọa nạn nhân để cướp, cướp giật tài sản, rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Chỉ tính từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6 năm 2020, đối tượng này đã gây ra 4 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Được biết Tuấn cũng đã có một tiền án về hành vi cướp giật, ra tù vào tháng 2 năm 2000.
Qua cái hành vi của đối tượng Đinh Thanh Tuấn gây ra thì cơ quan công an khuyến cáo các chị đi làm công nhân về muộn.
Thì nên đi về các khu đường vắng thì nên tụ tập nhau lại, xong đi tầm thành 4-5 người thì đi qua các khu vắng thì đối tượng nó có biểu hiện cướp tài sản.

Với tinh thần kiên quyết đấu tranh tấn công tội phạm, trong thời gian ngắn, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã kịp thời làm rõ, bắt giữ đối tượng gây án, được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Qua các vụ việc trên, mỗi người dân, nhất là phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác trong công tác bảo vệ tài sản.
Khi ra đường, cần hạn chế mang theo các tài sản có giá trị, cảnh giác khi qua những đoạn đường vắng, đồng thời cung cấp thông tin để cơ quan công an nhanh chóng bắt giữ được thủ phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ ngày 23 tháng 6, đã 68 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Cả nước hiện còn 21 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế đều trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Riêng bệnh nhân số 91 là phi công người Anh hiện đã hoàn toàn tỉnh táo, sức cơ thể hồi phục tốt và chỉ còn yếu nhẹ hai chân, phổi cải thiện trên 85%, đã ngưng oxy và thở khí phòng.
Bệnh nhân tự ăn uống trên giường bệnh.

Nguyễn Kim Vũ, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng, xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin.
Cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.